Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi sáng tạo dành cho thanh thiếu niên và nhi đồng toàn quốc lần thứ 12 năm 2019.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 106 giải thưởng cho các đề tài sáng tạo, kèm theo bằng khen cho các tác giả đoạt giải, trong đó bao gồm một giải đặc biệt, 5 giải nhất, 10 giải nhì, 30 giải ba và 60 giải khuyến khích với tổng giá trị giải thưởng lên đến 405 triệu đồng.
Qua 12 năm tổ chức, cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng toàn quốc đã được triển khai rộng khắp cả nước.
Với những kết quả đã đạt được, cuộc thi là cách thiết thực nhằm cổ vũ tinh thần sáng tạo khoa học của các bạn học sinh, sinh viên, góp phần thúc đẩy tình yêu khoa học, đam mê sáng tạo của các bạn trẻ ngay khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Từ đó góp phần xây dựng nền khoa học Việt Nam phát triển trong tương lai.